Ngày 3 tháng 6 tại Trung tâm Tổ chức Hội nghị tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ trao nhận huân chương.
Của Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào cho các tập thể cá nhân của tỉnh Quảng Ninh.
Sự kiện là dịp vinh danh những đóng góp của tập thể cá nhân các đồng chí lãnh đạo cấp cao của tỉnh Quảng Ninh.
Trong sự nghiệp xây dựng, vun đắp và phát triển mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đặc biệt Việt Lào nói chung và Quảng Ninh, ba tỉnh Bắc Lào nói riêng.
Tại buổi lễ, ba cá nhân và ba tập thể đã vinh dự nhận huân chương của Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.